Hoặc tôi sẽ kiếm được tiền từ loài cây này. Còn bây giờ, tôi thật hạnh phúc. Ban đầu, ông Pasang bắt tay vào kinh doanh và sản xuất 1,2 tấn vỏ cây mỗi năm. Ông tự cắt vỏ cây và đun sôi trong thùng gỗ. Nhưng sau đó, người Nhật dạy ông cách hấp vỏ cây bằng cách sử dụng các bó nhựa và ống kim loại. Tiếp theo là quá trình tước, đập, căng và sấy khô đầy vất vả. Người Nhật cũng hướng dẫn các nhà cung cấp Nepal của họ thu hoạch cây chỉ 3 năm sau khi trồng, trước khi vỏ cây chuyển sang màu đỏ. Đó cũng là số Mitsumata cần thiết để in số đồng yên đủ để lấp đầy khoảng 7 container hàng xuôi dốc đến cảng Kolkata của Ấn Độ, rồi đi tàu 40 ngày tới Osaka, Nhật Bản. Là một người Nepal, tôi cảm thấy tự hào khi quản lý nguyên liệu thô để in tiền.
Của các nước giàu như Nhật Bản. Đó là một khoảnh khắc tuyệt vời đối với tôi. Năm nay, ông Pasang đã thuê 60 người Nepal địa phương tham gia xử lý vụ thu hoạch và kỳ vọng kiếm được 8 triệu rupee Nepal, tương đương 60.000 đô la Mỹ tiền lãi.
Theo Ngân hàng Thế giới, thu nhập trung bình hàng năm ở Nepal là khoảng 1.340 đô la Mỹ.
Tôi hy vọng sẽ sản xuất được 20 trong số 140 tấn nguyên liệu giấy mà Nepal sẽ vận chuyển sang Nhật Bản.
Đây cũng là thời điểm quan trọng đối với đồng yên Nhật. Cứ sau 20 năm, đồng yên được giao dịch nhiều thứ ba trên thế giới lại được thiết kế lại.
Các tờ tiền hiện tại được in lần đầu tiên vào năm 2004 và những tờ tiền thay thế sẽ đến tay các nhân viên thu ngân vào tháng 7 tới.
Người Nhật yêu thích những tờ tiền đẹp mắt.
Với thiết kế trang nhã, tinh tế, bằng chất liệu moire được in trên sợi thực vật dai màu trắng nhạt thay vì cotton hoặc polymer.
Đồng yên cũng là một ngoại lệ ở châu Á. Chỉ có chưa đến 40% thanh toán ở Nhật Bản được xử lý bằng thẻ, mã hoặc điện thoại, trong khi ở Hàn Quốc, con số này là khoảng 94.
Ngay cả đối với đất nước Nhật Bản, nơi cuộc sống ngày càng ít hiện diện tiền mặt, giá trị tiền giấy đang lưu hành ở nước này đã đạt đỉnh vào năm 2000.